Trong danh sách thanh lý của đội bóng xứ Catalan sau hai mùa giải thi đấu thất vọng. Nếu muốn đẩy Andre Gomes ra đi, Barca sẽ phải chờ đến kỳ chuyển nhượng mùa đông 2019. Như vậy, Gomes sẽ ở lại sân Nou Camp ít nhất hết giai đoạn lượt đi.
xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Sau sự có mặt của huấn luyện viên Julen Lopetegui tại Real Madrid thay thế cho Zinedine Zidane, đã có nhiều tin đồn về việc tiền vệ James Rodriguez muốn trở lại sân Bernabeu ngay trong mùa hè này.
Cụ thể, theo truyền thông Tây Ban Nha, tiền vệ người Colombia rất muốn trở lại mái nhà xưa để thể hiện bản thân.
Dù vậy, trong những phát biểu mới đây, James Rodriguez đã lên tiếng bác bỏ những tin đồn trên.
Tôi nghĩ tương lai của mình là ở đây.
Có rất nhiều tin đồn.
Họ nói nhiều về việc câu lạc bộ.
Nhưng lúc này, tôi chỉ nghĩ về Bayern Munich.
Đây là hiện tại của tôi.
Và tôi rất hạnh phúc ở nơi này.
Bayern Munich là một câu lạc bộ lớn, một đội bóng hàng đầu thế giới.
Tôi nghĩ đây là một sự lựa chọn tốt.
Tôi muốn giành nhiều danh hiệu hơn với câu lạc bộ này.
Hiện tại, James Rodriguez vẫn còn hợp đồng một năm với Bayern Munich và không có điều khoản cho phép anh trở lại Real Madrid vào mùa hè này.
Gần đây, đích thân giám đốc điều hành của Hùm Xám, Kai Rummenigge từng khẳng định.
Nhà đương kim vô địch nước Đức sẽ muốn đứt ngôi sao người Colombia.
Truyền thông Anh mới đây đưa tin, các ông lớn như Chelsea, Manu, Man City và Liverpool đang cạnh tranh nhau để tranh giành chữ ký của Christian Pulisic.
Sau khi ban lãnh đạo Dortmund đồng ý để cầu thủ người Mỹ ra đi.
Hợp đồng hiện tại của Pulisic với Dortmund còn thời hạn 2 năm.

Tuy nhiên, những cố gắng thuyết phục cầu thủ 19 tuổi gia hạn hợp đồng với đội bóng vùng Ruhr đang gặp trục trặc.
Khi Pulisic đã từ chối và ngỏ ý muốn ra đi để tìm kiếm thử thách mới.
Pulisic có thể thi đấu ở nhiều vị trí trên hàng công.
Sau 32 trận ở Bundesliga mùa trước, Pulisic ghi được 4 bàn thắng cùng 5 đường kiến tạo.
Hiện tại, anh đang chơi cực kỳ ấn tượng tại ICC 2018 cùng với Dortmund.
Bến đỗ khả thi nhất cho Pulisic là các đội bóng ở nước Anh.
Ở đó, cao lớn như Chelsea, Man City, Manu hay Liverpool luôn sẵn sàng đưa ra những lời đề nghị hậu hĩnh.
Ngoài ra, nhà đương kim vô địch nước Đức Bayern Munich cũng muốn đưa cầu thủ 19 tuổi về sân Allianz Arena.
Để thay thế vị trí của Robben hay Franck Ribery.
Tuy nhiên, thương vụ này sẽ không khả thi bởi Dortmund không muốn tăng cường sức mạnh cho chính đối thủ của mình ở Bundesliga.
Được biết, đội bóng vùng Ruhr muốn nhận được 65 triệu bảng, tương đương khoảng 70 triệu euro.
Cho cầu thủ 19 tuổi này.
Thời gian gần đây, tương lai của Alvaro Morata đang là chủ đề nóng của truyền thông xứ sương mù.
Mặc dù đã lên tiếng khẳng định muốn gắn bó với Chelsea, nhưng việc huấn luyện viên Conte bị sa thải.
Khiến chuyện đi hay ở của chân sút này vẫn đang là dấu hỏi lớn.
Cựu sao câu lạc bộ Real Madrid đến với Chelsea trong kỳ chuyển nhượng mùa hè 2017 với giá 65 triệu bảng.
Ngôi sao người Tây Ban Nha.
Có khởi đầu khá ấn tượng, nhưng càng chơi, anh càng sa sút.
Tại World Cup 2018 vừa qua, anh không được triệu tập cho đội hình đội tuyển Tây Ban Nha do đánh mất phong độ.
Khả năng ra đi của Morata ngày càng cao khi ở trận đấu đầu tiên trong tour du đấu mùa hè của Chelsea.
Chân sút này đã thi đấu khá tệ.
Tuy vậy, trong những phát biểu mới đây, tân thuyền trưởng của đội bóng thành London, Maurizio Sarri.
Đã lên tiếng khen ngợi Morata, đồng thời ngầm khẳng định vị trí của anh tại Stamford Bridge.
Tôi vẫn đang chờ đợi.
Vào sự trở lại của cậu ấy. Trong trận đấu đầu tiên, Morata đã chơi không thực sự tốt.
Nhưng trong trận đấu với Inter, đặc biệt là 30 phút đầu tiên, cậu ấy đã cải thiện khá nhiều.
Tôi hài lòng và tin tưởng cậu ấy sẽ tỏa sáng trong màu áo của Chelsea trong tương lai.
Trong cuộc đụng độ mới đây với Inter Milan tại ICC.
Morata cùng các đồng đội đã giành thắng lợi với tỷ số 5-4 trên loạt sút luân lưu.
Sau khi hòa 1-1 ở hai hiệp đấu chính thức.
Ở trận đấu này, tiền đạo người Tây Ban Nha đã thi đấu ngay từ đầu.
Và được cho ra nghỉ ở phút thứ 65.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.